Quyết Hội nghị Trung ương 4 khóa 12 trong thời gian tới. Qua hơn 10 năm đi vào hoạt động, đến nay Đảng ủy khối doanh nghiệp tỉnh Phú Yên đã phát triển trên 53 tổ chức cơ sở Đảng với gần 1.700 đảng viên, tăng 17 tổ chức cơ sở Đảng và hơn 900 đảng viên so với năm 2000.
Tại lễ công bố quyết định thành lập chi bộ và công đoàn cơ sở công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Bảo Châu Phú Yên tại thành phố Tuy Hòa vào ngày 10 tháng 9, Đảng ủy khối doanh nghiệp tỉnh Phú Yên cho biết.
Trong 53 tổ chức cơ sở đảng, có 30 tổ chức trong các doanh nghiệp do tư nhân sở hữu 100% vốn điều lệ.
Các tổ chức cơ sở đảng trong doanh nghiệp ở Phú Yên, nhất là tư nhân, luôn là hạt nhân chính trị lãnh đạo đảng viên và các tổ chức công đoàn, đoàn thanh niên, tuyên truyền vận động chủ doanh nghiệp, người lao động chấp hành tốt đường lối, chủ trương chính sách, pháp luật của Đảng, Nhà nước.
Theo Đảng ủy khối doanh nghiệp tỉnh Phú Yên, đến năm 2020 sẽ phát triển mới thêm 5 tổ chức cơ sở đảng trong doanh nghiệp.
Nâng tổng số đảng viên lên khoảng 1.850, tăng hơn 150 đồng chí so với đầu nhiệm kỳ.
Liên quan đến việc Bình Phước hỗ trợ nông dân hơn 44,7 tỷ đồng để bảo vệ diện tích điều bị sâu bệnh, tuy nhiên kết quả sau khi hỗ trợ thì nhiều nơi nông dân bị mất trắng vụ điều vừa qua.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa có báo cáo gửi Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước và đề nghị tiếp tục làm rõ một số vấn đề liên quan.
Kết quả kiểm tra bước đầu cho thấy.
Các xã phát hai loại thuốc bảo vệ thực vật để phun xịt trên cây đều là không đúng theo đối tượng cây trồng, bởi hai loại này là thuốc sử dụng cho cây lúa nhưng lại phát cho nông dân sử dụng cho cây điều.
Quyết định của tỉnh Bình Phước về mức hỗ trợ là bình quân 2 triệu đồng một hecta, hạng mục hỗ trợ là thuốc bảo vệ thực vật, chăm sóc bảo vệ bông và trái non của cây điều.
Đối tượng hỗ trợ là hộ nghèo, cận nghèo, gia đình chính sách và hộ đồng bào dân tộc thiểu số trong niên vụ hai nghìn.
Tuy nhiên, Ủy ban Nhân dân huyện Bù Đăng lại phê duyệt hỗ trợ bằng tiền cho các hộ dân bình quân 500.000 đồng một hộ mà không dựa vào diện tích điều thực tế.
Theo đó, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị Ủy ban Nhân dân tỉnh chỉ đạo thanh tra.
Trước đó, trong tổng số hơn 44,7 tỷ đồng hỗ trợ nông dân trồng điều thuộc các đối tượng hộ nghèo, cận nghèo, gia đình chính sách và hộ đồng bào dân tộc thiểu số, riêng huyện Bù Đăng được nhận hơn 17,7 tỷ đồng.
Tuy nhiên, khi triển khai đã xuất hiện nhiều bất cập, đặc biệt là vụ điều năm nay, bà con nông dân huyện Bù Đăng mất mùa trầm trọng, nhiều hộ gần như mất trắng.
Nhằm kịp thời dự báo chất lượng nước trong hệ thống công trình thủy lợi phục vụ lấy nước sản xuất nông nghiệp, Viện Kỹ thuật Biển vừa thực hiện việc lấy mẫu nguồn nước tại Tây Ninh để tiến hành phân tích, đưa ra dự báo kịp thời cho người dân.
Tại tỉnh Tây Ninh, khi tiến hành lấy mẫu tại nhiều vị trí.
Trên hệ thống thủy lợi của tỉnh cho thấy tình trạng ô nhiễm nguồn nước do chất thải công nghiệp và dân sinh ra hệ thống thủy lợi vẫn diễn ra.
Nguồn nước thủy lợi hiện nay tại nhiều địa phương đang bị ô nhiễm, gây ảnh hưởng đến sản xuất.
Kết quả quan trắc gần đây của Viện Kỹ thuật Biển cho thấy chất lượng nguồn nước phục vụ cho sản xuất nông nghiệp tại một số địa phương cũng đang bị ô nhiễm.
Vì vậy, việc lấy mẫu, phân tích, đưa ra dự báo cho người dân kịp thời để giảm thiểu thấp nhất thiệt hại cho sản xuất, đặc biệt là nuôi trồng thủy sản là hết sức cần thiết.
Sáng ngày 10 tháng 9, trường Đại học Việt Nhật, thành viên của Đại học Quốc gia Hà Nội đã tổ chức lễ khai giảng năm học
Nhân dịp này, trường Đại học Việt Nhật, Đại học Quốc gia Hà Nội đã ký kết thỏa thuận hợp tác với Đại học Ibaraki của Nhật Bản.
Để đẩy mạnh hoạt động giảng dạy, nghiên cứu và hỗ trợ các hoạt động thực tập, khởi nghiệp về biến đổi khí hậu và phát triển giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Trường Đại học Việt Nhật nhất quán trong mục tiêu theo đuổi triết lý giáo dục, khai phóng trong các hoạt động đào tạo, nghiên cứu để hướng tới một nền kinh tế xã hội phát triển theo hướng bền vững.
Các chương trình đào tạo thạc sĩ của trường có tính liên ngành cao, bao quát các lĩnh vực khoa học xã hội, công nghệ kỹ thuật cao và khoa học bền vững.
Gồm khu vực học, kỹ thuật môi trường, chính sách công, kỹ thuật hạ tầng, công nghệ nano, quản trị kinh doanh và biến đổi khí hậu và phát triển.
Từ năm 2019, trường sẽ bắt đầu đào tạo đại học. Chương trình cử nhân đầu tiên là Nhật Bản học với tính liên ngành cao và theo triết lý giáo dục khai phóng.
Đây sẽ là chương trình cử nhân Nhật Bản học toàn diện nhất ở Việt Nam, với việc không chỉ gói gọn trong đào tạo ngôn ngữ và văn hóa Nhật Bản.
Mà còn đào tạo cả các định hướng chuyên ngành về kinh tế, luật và quản trị theo phong cách Nhật Bản.
Đặc biệt, sinh viên có cơ hội trao đổi, chuyển tiếp sinh tại các đại học đối tác Nhật Bản và cơ hội thực tập tại các doanh nghiệp Nhật Bản ngay trong quá trình học tại trường.
Thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới, đến nay tỉnh Hà Nam đã huy động được tổng nguồn vốn là hơn 9.600 tỷ đồng.
Để đầu tư xây dựng nông thôn mới. Trong đó ngân sách trung ương hỗ trợ trực tiếp là hơn 340 tỷ đồng.
Ngân sách địa phương là hơn 3.800 tỷ đồng.
Và nhân dân đóng góp là 1.500 tỷ đồng.
Đến nay, tỉnh Hà Nam có hai huyện Duy Tiên và Kim Bảng đạt chuẩn nông thôn mới và 80 trên 98 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Hà Nam phấn đấu đến hết năm 2018, tỉnh có thêm 2 huyện, thành phố đạt chuẩn nông thôn mới và công nhận thêm 7 đến 11 xã nông thôn mới.
Không còn xã nào đạt dưới 14 tiêu chí. Thu nhập bình quân đầu người khu vực nông thôn là 40 triệu đồng một người một năm trở lên.
Sau gần 8 năm thực hiện chương trình, tính đến tháng 9 năm 2018, trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã có 38 xã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Vượt nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh Yên Bái lần thứ 18, nhiệm kỳ 2015-2020, đứng đầu các tỉnh Tây Bắc về những xã đã đạt chuẩn nông thôn mới.
Bình quân số tiêu chí xây dựng nông thôn mới đạt 11,42 tiêu chí trên một xã, tăng 2,66 tiêu chí so với cuối năm 2007.
Năm 2017, thu nhập bình quân đạt 16,52 triệu đồng một người một năm, đến hết năm 2018 đạt 18,73 triệu đồng một người một năm.
Tỷ lệ hộ nghèo của tỉnh đến hết năm 2018 là 18.
Giai đoạn 2018-2020, tỉnh Yên Bái phấn đấu xây dựng 31 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Tỉnh Bến Tre đang tập trung thực hiện đề án xây dựng giao thông nông thôn theo hình thức.
Nhà nước và nhân dân cùng làm nhằm từng bước hoàn thiện hệ thống giao thông gắn với chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Trong đó nhân dân sẽ đóng góp về mặt bằng, nền và ngày công lao động và nhà nước thì sẽ hỗ trợ vật liệu xây móng, bê tông để cùng xây dựng giao thông nông thôn.
Hiện tại các địa phương đang tập trung cho công tác tuyên truyền, vận động, rà soát quy hoạch và đề ra kế hoạch cụ thể nhằm triển khai xây dựng giao thông nông thôn.
Theo dự toán, từ nay đến năm 2020, nhà nước sẽ.
Tổng kinh phí hơn 851 tỷ đồng để đầu tư hơn 244 km đường giao thông nông thôn.
Sau khi phát động phong trào thi đua xây dựng giao thông nông thôn.
Nhiều tuyến đường đang được đầu tư xây dựng làm thay đổi bộ mặt nông thôn.
Phục vụ cho phát triển kinh tế xã hội nên người dân rất phấn khởi.
Sau khi mà làm con lộ này, bà con là rất là vui mừng.
Bị gì thuận tiện cái là vận chuyển hàng hóa.
Là coi như phát triển kinh tế cho từng hộ gia đình là ở ba tổ này. Thì sau khi mà làm được lộ hoàn thành vận chuyển được các cái mặt hàng nông sản nông dân thì hàng hóa tất nhiên.
Đến nay, hệ thống giao thông của tỉnh Bến Tre đã hình thành bộ khung cơ bản.
Kết nối giữa trung tâm tỉnh với các huyện và giữa các huyện với nhau.
Cũng như đã cơ bản phủ rộng khắp từ thành thị đến nông thôn.
Đáp ứng nhu cầu đi lại và vận chuyển hàng hóa của nhân dân.
Tuy nhiên, khó khăn trong xây dựng nông thôn.
Mới hiện nay là hoàn thành tiêu chí số 2 về giao thông.
Hiện tại, 44 xã đang xây dựng nông thôn mới đã hoàn thành tiêu chí giao thông.
Còn lại 103 xã đều chưa đạt.
Để triển khai đề án này thành công.
Từ phía cấp ủy thì chúng tôi có mấy cái đề nghị.
Thứ nhất là các cấp ủy Đảng cần phải tập trung.
Lãnh đạo công tác tuyên truyền trong toàn hệ thống chính trị và nhân dân.
Để làm sao mỗi cán bộ đảng viên và mỗi người dân.
Hiểu được đề án, xem đây là cái nhiệm vụ trọng tâm trong 2 năm.
Và đây là một cao trào trong phong trào Đồng Khởi mới.
Để mọi người cùng tham gia, chung tay góp sức để thực hiện cho nó đạt được cái nhiệm vụ này.
Theo kế hoạch, đến năm 2020, toàn tỉnh sẽ có 50 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Tất cả 147 xã hoàn thành tiêu chí số 2 về giao thông nông thôn.
Trong xây dựng nông thôn mới.
Mục tiêu của tỉnh là làm sao.
Sắp tới, đường nông thôn xe bốn bánh được đi đến từng xóm ấp.
Tạo sự kết nối không chỉ trong giao thông.
Mà còn phục vụ phát triển kinh tế, văn hóa xã hội ở địa phương.
Sau gần 8 năm thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Đến nay Hà Tĩnh đã có 115 xã đạt chuẩn, chiếm 50,2%.
Toàn tỉnh không có xã đạt dưới 10 tiêu chí.
Có được kết quả này là nhờ ý thức tham gia của người dân Hà Tĩnh rất cao.
Khi thực hiện xây dựng nông thôn mới.
Ở thôn kiểu mẫu Phong Giang, xã Tiên Điền, huyện Nghi Xuân.
Từ đường làng ngõ xóm cho đến vườn tược trong nhà, ngăn nắp một cách tuyệt đối.
Đã gần 90 tuổi, nhưng sáng nào ông Phạm Vĩnh Thắng.
Cũng thức dậy rất sớm để chăm chút cho khu vườn của mình.
Mình làm đẹp cho nhà mình, vừa làm đẹp cho thôn xóm.
Mà nhà nhà đều làm đẹp, người người đều làm sạch sẽ.
Thì cả thôn đều là đạt được cái tiêu chuẩn đấy, sạch sẽ, đẹp.
Ở Hà Tĩnh, xây dựng khu dân cư vườn mẫu kiểu mẫu trở thành tiêu chí thứ 20.
Tiêu chí quan trọng trong xây dựng nông thôn mới.
Người dân sẵn sàng phá bỏ tường rào hiến đất, góp công góp sức.
Để khu dân cư được đẹp nhất, quy hoạch bài bản nhất.
Được cái sự ủng hộ như thế này thì bà con vui lắm.
Người có nhiều thì ủng hộ nhiều, người ít thì ủng hộ ít.
Có người lông chi là cũng đang có mình nước ra.
Ủng hộ cho bà con làm như thế, dân đây là rất cảm ơn.
Và chúng tôi thấy rằng là càng ngày thì người dân càng ý thức.
Càng ngày cái quyền tự chủ của dân càng phát huy.
Và càng ngày cái người dân càng chủ động.
Thì chương trình chúng ta càng đạt kết quả thiết thực cao hơn nữa.
Chương trình nông thôn mới đã thực sự đi vào cuộc sống.
Trở thành phong trào sâu rộng trong nhân dân.
Nhiều bà con xã này đạt chuẩn nông thôn mới.
Lại sang giúp xã bạn để hoàn thành các tiêu chí.
Phong trào thi đua xây dựng nông thôn mới.
Trở nên sôi động tại các làng quê.
Nhờ đó đời sống của bà con nơi đây cũng phát triển hơn so với trước.
Hơn 10 năm trước, Lâm Đồng xác định sản phẩm cá nước lạnh.
Là bước đột phá kinh tế của tỉnh.
Với tham vọng xây dựng Lâm Đồng thành trung tâm cá nước lạnh của Đông Nam Á.
Trong khi những năm gần đây.
Không ít các doanh nghiệp nuôi cá lặng lẽ bỏ cuộc vì nhiều nguyên nhân.
Thì một doanh nhân người Nga đã bám trụ và thành công.
Với mô hình nuôi cá nước lạnh dưới tán rừng tại Lâm Đồng.
Đây là trang trại nuôi cá tầm của công ty trách nhiệm hữu hạn liên doanh Thung lũng Nắng.
Năm 2008, sau một thời gian tìm hiểu, nghiên cứu.
Giám đốc công ty, ông Gennady Kuznetsov, doanh nhân người Nga.
Đã chọn vùng núi rừng nơi đây để lập trang trại nuôi cá nước lạnh.
Với cái tên đậm chất thơ Thung lũng nắng.
Cùng với việc sản xuất, công ty Thung lũng Nắng thường xuyên quan tâm công tác bảo vệ rừng.
Но климатические и природные условия.
Tôi chọn nơi đây để nuôi cá tầm vì ở đây khí hậu ấm áp quanh năm.
Nguồn nước phù hợp với loại cá này.
Cá tầm phát triển quanh năm, không giống ở châu Âu và Nga.
Một nửa mùa đông, một nửa mùa hè.
Thêm nữa, điều kiện đầu tư ở Việt Nam tốt hơn châu Âu và Nga rất nhiều.
Ở đây không tốn nhiều điện năng, cá tầm sống trong điều kiện hoàn toàn tự nhiên.
Và nguồn nước trong sạch, chi phí đầu tư thấp, môi trường kinh doanh thuận lợi.
Và được chính quyền địa phương ủng hộ.
Khởi đầu là hồ nuôi trải bạt, giờ được xây dựng kiên cố bằng bê tông có mái che.
Hệ thống bể nuôi, đập chứa nước, bể lắng lọc theo quy trình kỹ thuật của Nga.
Diện tích khu vực sản xuất hơn 5 hectare.
Mỗi tháng công ty cung cấp cho thị trường hơn 7 tấn cá thịt.
Công việc của em ở đây là chuyên về kỹ thuật mình chăm sóc cá.
Cho cá ăn, vệ sinh rồi phân sai cá ra.
Với lại mình theo dõi cá phát triển thế nào.
Thuận lợi thì ở đây.
Nguồn nước nó sạch, nếu mà mình làm đúng kỹ thuật.
Mình chăm sóc tốt thì cá ở đây phát triển tốt.
Chất lượng thịt chắc chắn là tốt.
Cuối năm 2017, công ty Thung lũng Nắng bắt đầu khai thác và chế biến trứng cá tầm caviar.
Theo công nghệ của Nga và do các chuyên gia Nga trực tiếp chế biến.
Đây là loại thực phẩm cao cấp vô cùng bổ dưỡng, được ví là những viên ngọc đen.
Vấn đề lấy trứng.
Để ấp ra cá con nuôi ở Việt Nam thì ở đây khác châu Âu.
Vì đây là giống cá nước lạnh.
Ở châu Âu, nó đẻ trứng trong môi trường tự nhiên vào mùa xuân, nước còn lạnh.
Ở Việt Nam, để thực hiện được việc này.
Phải có hệ thống làm lạnh nước, tạo môi trường tương tự mùa xuân ở châu Âu.
Hiện thị trường cá tầm trong nước đang hút hàng.
Tuy nhiên, mối lo ngại với nhiều nhà sản xuất là sự xâm nhập thiếu kiểm soát của cá tầm cấp thấp vào Việt Nam.
Đây là một trong những nguyên nhân khiến nhiều doanh nghiệp nuôi cá tầm tại Việt Nam phá sản. Tiếp theo chương trình, phụ huynh tăng cường dạy bơi cho trẻ em vùng lũ. Tặng chân giả cho người bệnh phong tại làng Phong Quả Cảm. Tại huyện biên giới Hồng Ngự của tỉnh Đồng